Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Hà Nội vừa cấp cứu cho một người đàn ông 39 tuổi nhập viện trong tình trạng có vết thương tại vùng bộ phận sinh dục, chảy rất nhiều máu.
Bệnh nhân cho biết trong lúc sử dụng cưa máy để cắt gỗ tại nhà đã bị văng máy vào vùng bộ phận sinh dục.
Sau đó, anh được người thân đưa đến bệnh viện tỉnh trước khi vào bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Bác sĩ Cao Đắc Tuấn, Trung tâm Nam học cho biết bệnh nhân bị vết thương lóc da phức tạp toàn bộ dương vật.
Vết thương nham nhở vật hang bên phải, kích thước 4 cm dọc thân dương vật, vết thương phức tạp quy đầu, đụng dập niệu đạo.
Vì tính chất khẩn cấp, bác sĩ đã tiến hành mổ cấp cứu ngay trong đêm, khâu cầm máu, xử lý da lóc và tạo hình lại da dương vật, da quy đầu.
Bệnh nhân hiện được chăm sóc hậu phẫu.
Các bác sĩ cho biết dù đã được phẫu thuật tạo hình lại nhưng bản chất bệnh nhân có vết thương không sạch do máy cắt gây ra.
Vết thương phức tạp tại vị trí bộ phận sinh dục nên tiềm ẩn nhiều nguy cơ như nhiễm trùng, hoại tử da.
Trước đó, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ cũng vừa phẫu thuật lấy thành công mắt xích máy cưa trong ổ bụng nam bệnh nhân do bị tai nạn lao động.
Được biết, anh T 19 tuổi sử dụng máy cưa cầm tay là loại sử dụng dây xích. Trong lúc cắt đoạn gỗ, đột ngột máy bị kẹt, dây xích bị đứt, đâm xuyên qua vùng bụng.
Kết quả chụp cắt lớp vi tính bụng có cản quang ghi nhận dị vật kim loại nằm dưới gan phải, kích thước 2 x 1 cm, áp xe vùng hạ sườn phải kích thước 5 x 3 cm.
Bệnh nhân được bác sĩ chỉ định phẫu thuật nội soi lấy dị vật, ghi nhận có khối mủ khu trú ở dưới gan phải gần túi mật, tá tràng, đại tràng góc gan.
Phẫu thuật viên tách các cơ quan, hút khoảng 30 ml dịch trắng đục, kiểm tra tìm kỹ được dị vật kim loại hình chữ nhật, đường kính 1,5 x 1 cm, có hình dạng mắt xích.
Các cơ quan lân cận chưa phát hiện tổn thương, bác sĩ tiến hành rửa sạch ổ bụng, khâu lại cân cơ thành bụng, dẫn lưu theo dõi.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Khắc Nam, Phó trưởng khoa ngoại tổng hợp Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ cho biết.
Một đốt mắt xích của máy cưa đã xuyên thành bụng bệnh nhân qua một vết thương rất nhỏ 2 cm nên rất dễ bị bỏ sót tổn thương, dị vật đã tạo thành khối áp xe.
Bác sĩ khuyến cáo người dân nên cẩn thận khi sử dụng các thiết bị cưa, cắt, trang bị đồ bảo hộ đầy đủ và không nên tháo các bộ phận bảo vệ của máy vì rất nguy hiểm.
Không ít trường hợp bị cưa cắt vào bộ phận cơ thể do sơ ý, đặc biệt là vỡ lưỡi cưa khiến văng vào người do tháo bỏ bộ phận bảo vệ của máy.